Thần thánh hóa sản phẩm, đảm bảo trị khỏi 100% các bệnh xương khớp.
các triệu chứng hậu Covid-19 và còn vô vàn công dụng.
Đang được quảng cáo tung trời trên thị trường của các thực phẩm chức năng.
Tính đến giữa tháng 4, Cục An toàn Thực phẩm cho biết đã xử lý vi phạm hành chính.
Về an toàn thực phẩm 5 cơ sở với tổng số tiền xử phạt là 300 triệu đồng.
Trong đó mới đây, Công ty cổ phần Dược phẩm Hoàng Hường.
Địa chỉ ở tầng 6, số 36 Nguyễn Hoàng, phường Mỹ Đình 2.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, mức phạt 65 triệu đồng về hành vi vi phạm.
Quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe viêm xương khớp Hoàng Hường.
Quảng cáo gây hiểu nhầm có tác dụng như thuốc chữa bệnh.
Hoặc không thể hiện trong quảng cáo khuyến cáo thực phẩm này không phải là thuốc.
Và không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.
Ngoài Hoàng Hường, cũng còn không ít các sản phẩm không phải là thuốc.
Nhưng được thần thánh hóa có khả năng chữa trị thần kỳ từ xương khớp.
Đến cả những khối u mà người tiêu dùng có thể dễ dàng tìm thấy trên mạng.